Với kỳ vọng giúp giảm tình trạng ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ và khu vực cửa ngõ Tây Nam thành phố.
Các làn còn lại áp dụng thu phí hỗn hợp.
Theo đó, phương tiện đã gắn thẻ đầu cuối khi lưu thông qua làn thu phí tự động sẽ được hệ thống nhận dạng.
Kiểm tra các thông tin số đăng ký, tài khoản chủ phương tiện.
Trường hợp không hợp lệ phải mua vé lượt bằng tiền mặt tại làn thu phí hỗn hợp.
Việc vận hành hệ thống thu phí tự động được kỳ vọng giúp giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông.
Minh bạch hoạt động thu phí và đem đến tiện ích cho các chủ phương tiện.
Hệ thống thu phí tự động không dừng tiếp tục được triển khai tại các trạm thu phí khác trên địa bàn thành phố.